Thưa quý vị, khoảng 5 giờ 20 phút sáng nay 30 tháng 11 đã xảy ra một vụ cháy tại số 146 phố Yên Lãng.
Phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, Hà Nội.
Và thời điểm xảy ra cháy có hai người trong gia đình đang mắc kẹt tại tầng 4.
Căn nhà xảy ra cháy có diện tích khoảng 35 m hai, dạng nhà ống gồm 5 tầng.
Đám cháy xuất phát tại tầng 3.
Thời điểm xảy ra cháy có hai người trong gia đình đang mắc kẹt tại tầng 4.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 Công an tp Hà Nội đã điều động lực lượng phương tiện của Công an quận Đống Đa tới hiện trường dập tắt đám cháy.
Đồng thời tổ chức cứu nạn cứu hộ, đưa hai người trong gia đình đang mắc kẹt tại tầng 4 xuống nơi an toàn.
Tiến hành sơ cấp cứu ban đầu và khẩn trương đưa đến cơ sở y tế gần nhất.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm.